Sáng nay, Hội Nhà báo tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập. Sự kiện có sự tham dự của đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Mươi năm qua, từ buổi đầu thành lập với 20 hội viên, đến nay Hội Nhà báo Thanh Hóa đã có gần 400 hội viên.
Bên cạnh việc phát hiện mặt trái, đấu tranh với tiêu cực, các tác phẩm của Hội Nhà báo Thanh Hóa đã góp phần thúc đẩy.
Các phong trào thi đua yêu nước, học tập, lao động sản xuất, phát triển kinh tế, bảo đảm quốc phòng an ninh tại xứ Thanh.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Hiệp hội Dệt may Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết ngành dệt may năm 2022.
Và đưa ra những phương hướng giải pháp trọng tâm để hướng tới mục tiêu xuất khẩu 44 tỷ usd trong năm tới.
Năm 2023, ngành dệt may Việt Nam chịu nhiều tác động do lạm phát.
Sức mua sụt giảm, tồn kho hàng hóa tăng cao, cơ cấu mặt hàng xuất khẩu cũng có sự thay đổi rõ rệt.
Mặc dù vậy, với sự nỗ lực của các doanh nghiệp, ngành dệt may ghi nhận sự bứt phá khi xuất khẩu sang tới 104 thị trường vùng lãnh thổ.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt 40,3 tỷ đô la Mỹ.
Liên kết chuỗi là một bài học cực kỳ lớn.
Liên kết chuỗi nó tạo ra được một cái chia sẻ lẫn nhau cho ngành công nghiệp sợi, cho ngành công nghiệp dệt nhuộm và cho công nghiệp dệt may, hỗ trợ những đơn hàng, thời gian giao hàng ngắn và số lượng hàng lớn.
Thì chính cái đó nó tạo ra được một cái giải pháp mà chúng ta có được cái mục tiêu mà cái tăng trưởng và của năm 2023 đạt một con số mà tôi cho rằng là tương đối là tôi là khả quan.
Bên cạnh đó, để hướng tới mục tiêu xuất khẩu đạt 44 tỷ usd năm.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ban ngành, các tổ chức quốc tế uy tín.
Triển khai các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp về quản trị, chuyển đổi xanh, thiết kế, xây dựng thương hiệu, mở rộng thị trường.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và vinh danh thương hiệu uy tín quốc gia năm 2019.
Ghi nhận những nỗ lực của các doanh nghiệp nhằm cung cấp những sản phẩm dịch vụ chất lượng.
Từ đó xây dựng uy tín và sức mạnh thương hiệu tại thị trường trong và ngoài nước.
Hơn 200 thương hiệu được vinh danh là kết quả của quá trình khảo sát do Trung tâm Công nghệ chống hàng giả Việt Nam thực hiện.
Trong đó nổi bật là các thương hiệu sản phẩm gắn với sản xuất xanh, tăng trưởng xanh và các sản phẩm bảo vệ chăm sóc sức khỏe.
Đây là sự kiện trong chuỗi hoạt động tôn vinh các thương hiệu uy tín, sản phẩm, dịch vụ thân thiện với người tiêu dùng.
Qua đó thúc đẩy doanh nghiệp khẳng định uy tín thương hiệu, mở rộng hội nhập quốc tế và hỗ trợ sự ổn định kinh tế vĩ mô.
Theo tinh thần nghị quyết số 40 của Thủ tướng Chính phủ, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, doanh nghiệp và sản phẩm.
Phấn đấu xây dựng thương hiệu, nhãn hiệu quốc gia có uy tín quốc tế.
Thưa quý vị, hiện nay việc buôn lậu qua biên giới Lạng Sơn đã được hạn chế do Trung Quốc xây dựng hàng rào cứng.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng đã quay sang thực hiện các hành vi vi phạm trong quá trình khai báo, làm thủ tục hải quan với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Như khai sai về tên hàng, số lượng, chủng loại, mã số hàng hóa.
Nhập khẩu hàng hóa thuộc danh mục cấm nhập khẩu, nhập khẩu hàng hóa không đáp ứng đủ điều kiện.
Với thực tế này, nhiều đối tượng đã quay sang thực hiện hành vi vi phạm trong quá trình khai báo làm thủ tục hải quan.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi như khai sai về tên hàng, số lượng, chủng loại, mã số hàng hóa.
Nhập khẩu hàng hóa thuộc danh mục cấm nhập khẩu.
Trong công tác hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa thì trong quá trình triển khai thực hiện.
Chúng tôi đã phát hiện ra một số những trường hợp gian lận thương mại.
Thông qua việc lợi dụng hàng hóa và phân luồng tờ khai như luồng xanh, luồng vàng.
Và một số loại hình hàng hóa xuất khẩu như là hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu, hàng vận chuyển độc lập.
Doanh nghiệp đã lợi dụng và hình thức gian lận khai sai về số lượng, chủng loại, tên hàng, xuất xứ.
Và vấn đề liên quan sở hữu trí tuệ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tăng cường thiết bị hiện đại vào công tác như việc soi chiếu.
Để kiểm soát hoạt động xuất nhập khẩu.
Trong quá trình thực hiện thì trong năm vừa rồi thì cũng cái vi phạm là phát hiện được cái số lượng cũng trên 1.200 vụ việc.
Chủ yếu là cái việc gian lận qua cái việc khai báo thuế VAT từ 10% về 8%, trị giá mà chúng tôi tiền xử phạt là trên 6 tỷ đồng.
Để ngăn chặn có hiệu quả các đối tượng buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Và nhập nhèm trong việc khai báo, Cục Hải quan Lạng Sơn chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Tiếp tục bám sát chỉ đạo của các cấp, tăng cường tuần tra kiểm soát, nắm tình hình.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài ngành.
Đồng thời tăng cường sử dụng máy soi container và các trang thiết bị để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn bắt giữ các loại hàng cấm, hàng giả, hàng xâm phạm sở hữu trí tuệ, gian lận trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh.
Lập 5 tổ công tác đồng loạt khám xét 6 địa điểm, bắt giữ 41 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan điều tra đã làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để cho vay lãi nặng là khoảng 400 tỷ đồng.
Với 100.000 lượt người vay trên khắp cả nước, mức lãi suất cao nhất tương đương 350% một năm.
Số tiền các đối tượng thu lợi bất chính khoảng 120 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đang mở rộng xác minh, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện và bắt giữ hai tàu cá sử dụng lưới giã cào đánh bắt hải sản trái phép.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 16 phút tại khu vực cách bờ biển xã Phú Hải, huyện Phú Vang 10,8 hải lý.
Kíp tàu tuần tra của hải đội 2 phát hiện hai tàu cá mang số hiệu.
QNG 92796 ts và QNG 92197 ts do bà Nguyễn Thị Hường, trú tại xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi làm chủ.
Cùng 16 thuyền viên đang sử dụng lưới giã cào đánh bắt hải sản trái phép.
Kíp tuần tra đã tiến hành lập biên bản tạm giữ người và phương tiện.
Dẫn giải về cảng Chân Mây, huyện Phú Lộc để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố ba bị can về tội mua bán vận chuyển.
Và tàng trữ trái phép gần 2 kg ma túy.
Đối tượng Hoàng Mạnh Hải sinh năm 2004 bị công an tỉnh Quảng Bình bắt quả tang khi đang vận chuyển hơn 1.815 gram ma túy loại ketamin.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Quảng Bình thi hành lệnh khám xét khẩn cấp và lệnh giữ người đối với Nguyễn Văn Thủy.
Sinh năm 1992 và Hoàng Văn Tiến sinh năm 2001, thu giữ một súng bắn đạn cao su cùng 4 viên đạn.
Công an tp hcm vừa khởi tố vụ án đối với nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lừa dối khách hàng và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua công tác đăng ký, cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phát hiện nhiều hồ sơ thuộc diện đăng ký xe lần đầu có dấu hiệu bất thường. Kiểm tra thực tế, phát hiện có dấu hiệu mài, đục lại số khung, số máy.
Nguồn gốc các xe mô tô từ hệ thống cửa hàng bán xe máy Tân Tiến ở huyện Bình Chánh và Hóc Môn do Bùi Văn Tân, sinh năm 1983 làm chủ.
Khám xét các địa điểm liên quan, công an tạm giữ 290 xe máy, trong đó có 142 xe bị đục số khung, số máy.
Từ năm 2021, Tân móc nối thu mua các xe máy không rõ nguồn gốc. Để hợp thức hóa, Tân thu mua các phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô.
Sau đó, mài đục lại số khung, số máy mới cho trùng khớp.
và trong năm hai nghìn hai mươi tân đã sử dụng hàng xe máy chất lượng xuất xưởng xuất xưởng xa còn không có nguồn tài sản

Đã khởi tố Bùi Văn Tân cùng 8 người khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, trên toàn quốc, cơ quan chức năng thông qua tuần tra kiểm soát đã lập chuyên án đấu tranh.
Và phát hiện bắt giữ hàng chục vụ việc liên quan đến các hành vi tàng trữ, sản xuất, vận chuyển trái phép.
Thu giữ số lượng lớn các loại pháo nổ.
Tại một số địa phương thì đã xảy ra những vụ nổ do quá trình chế tạo sản xuất pháo gây thương vong về người.
Thực trạng đáng lo ngại này chính là lời cảnh báo để các cơ quan chức năng cấp có thẩm quyền.
Có sự đánh giá đúng đắn và tăng cường thực hiện các giải pháp nhằm đấu tranh ngăn chặn hành vi vi phạm trong lĩnh vực này.
Mới đây tại Ninh Bình đã xảy ra vụ nổ do chế tạo pháo bán trong dịp Tết khiến hai người tử vong.
Tại Thanh Hóa thì ba đối tượng đã thiết kế một căn hầm bí mật ngay trong nhà để làm nơi sản xuất pháo nổ.
Cơ quan công an đã thu giữ tại căn hầm 54,8 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo.
10 kg các hạt tạo màu cho pháo, 2,2 kg thuốc nổ, 7 kg ống pháo bằng giấy.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.
Đặc biệt trong thời gian gần đây.
Các đối tượng đã tung ra thị trường hàng trăm hộp pháo giả nhãn mác pháo của nhà máy Z123.
để bán ra thị trường đánh lừa người tiêu dùng.
nói chung là pháo này chỉ sản xuất loại hai hai kg
Nghi rồi. Anh bán như này là chắc chắn sẽ kiểu gì cũng sai pháp luật. 100 ống thì nhà máy cũng chưa sản xuất đến 100 ống. Hiện nay nhà máy chỉ sản xuất là loại 25.
Ống và loại 36 ống.
Còn tất cả các loại giàn mà kích thước cỡ ống nhiều hơn thì hiện nay nhà máy chưa sản xuất cái loại đấy. Cái này thì.
Chúng tôi khẳng định đây là cái hàng nhái nhãn mác của nhà máy.
Liên tiếp trong thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ sản xuất.
Mua bán trái phép pháo hoa, pháo nổ gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đáng báo động có những đối tượng tham gia còn rất trẻ, đang ở tuổi vị thành niên.
Các cháu học sinh cũng như là các thanh thiếu niên ở tuổi dưới 18 thì lại.
Tự chế tạo pháo, tự lên mạng mua các cái hóa chất về để trộn và tạo ra cái thuốc pháo và chế tạo ra pháo.
Sử dụng thì đã gây ra rất nhiều các vụ tai nạn. Năm nay là cái.
Cái tình trạng đấy là diễn ra là cũng tương đối nhiều.
Thực tế đã cho thấy những hệ lụy từ hành vi vi phạm liên quan đến sản xuất, tàng trữ pháo nổ là rất nặng nề.
Người mất mạng, người tổn thương mất sức lao động và trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Người dân tuyệt đối không mua pháo lậu, pháo không rõ nguồn gốc xuất xứ để sử dụng.
Bởi đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiếp tay cho các đối tượng buôn lậu trục lợi.
Và thậm chí mang lại hậu quả nghiêm trọng cho chính bản thân mình.